vừa góp phần đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch theo phương châm bốn tại chỗ

Đây là lần giảm giá thứ hai trong năm nay do ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19, việc xuất khẩu bị ngừng trệ. Tại vùng nuôi tôm hùm lớn nhất cả nước, thị xã Sông Cầu, giá tôm hùm bông hiện được thương lái thu mua tại chỗ 800.000 đồng một kg. Đối với tôm.

các loại mỹ phẩm nhái mỹ phẩm dạ không có nguồn gốc rõ ràng

mấy chục nghìn một cái hộp để dùng phải đến hơn một tháng
nổi mà đỏ như phát ban như sự ứng ban đỏ
Xã Hòa Nhơn, Hòa Tiến, mô hình này còn được triển khai ở các địa phương khác, đặc biệt tại các khu vực phong tỏa vì dịch bệnh Covid-19. Thưa quý vị và các bạn, trong các bản tin trước thì chúng tôi đã gửi đến quý vị và các bạn những thông tin về việc mỹ phẩm giả, mỹ phẩm kém chất lượng bán tràn lan.

nó làm cho tâm gia tiếp xúc này rồi cái đỏ da dãn mạch dạng da hoặc là teo da thì nó rất là khó chứa

bệnh viện gia liễu trung ương trung bình mỗi ngày có đến hàng trăm ca bệnh đến để chữa trị các loại dị ứng liên quan đến da mặt

Đẹp da thật, nhưng sau đó thì có thể là có chứa cái corticoid, nó làm cho viêm da tiếp xúc này, rồi cái đỏ da, giãn mạch, rạn da hoặc là teo da thì nó rất là khó chữa. Nếu mà mình sử dụng lâu dài thì nó có thể gây ung thư da. Bệnh viện Da Liễu Trung ương, trung bình mỗi ngày có đến hàng trăm ca bệnh đến để chữa trị các loại dị ứng liên quan đến da mặt. Trong đó, dị ứng do dùng mỹ phẩm chiếm gần 10%. Số ca bệnh này đang có xu hướng tăng lên theo hàng năm. Những ngày chúng tôi gặp đến hàng chục bệnh nhân trong một phòng khám.
Thì thường là những bệnh nhân đến với chúng tôi toàn là những biến chứng của sử dụng mỹ phẩm cả.
Nó là một cái dòng mỹ phẩm mà tương đối là có chất lượng nhưng mà cách sử dụng mình không đúng.
Đấy là chưa nói đến cái chuyện là những cái sản phẩm mà không rõ nguồn gốc.
Rồi không rõ thành phần thì cái hậu quả của nó rất là khôn lường.
Chính vì vậy cho nên là đối với những người sử dụng mỹ phẩm.
Thì chúng tôi khuyên là trước tiên nếu mà tốt nhất là bạn phải tư vấn được các cái chuyên gia về da liễu là tốt nhất.
Để phòng ngừa những hệ lụy từ việc sử dụng những mỹ phẩm giả, mỹ phẩm kém chất lượng.
Thì giải pháp dường như chưa thể dừng lại ở cách tiêu dùng thông minh của người dân.
Mà ở đây dường như đang rất cần sự vào cuộc sát sao hơn của các ban ngành chức năng.
Như thế này thì em khuyên các bạn nên là cân nhắc trước khi mà mua các sản phẩm trôi nổi trên mạng hay là ngoài các chợ ấy.
Thì nên cân nhắc trước khi mua.
Nên nghe theo tư vấn của bác sĩ da liễu hoặc là đến mua ở những nơi uy tín để.
Đảm bảo cho sức khỏe làn da của mình.
Ở một số cửa hàng thuốc thì nó có những cái thuốc để triệt, để bôi mụn, để chấm chấm mụn để cho nó hết.
Nhưng mà chỉ được một thời gian thôi ạ. Một thời gian sau thì nó lại mọc lên ạ.
Khi mà nghĩ lại khoảng thời gian mà em dùng những cái thuốc không rõ nguồn gốc đấy thì em rất thật sự rất là hối hận.
Và ước là mình không dùng những cái loại thuốc đấy.
Không nên tham rẻ và cũng không nên nghe ai cả.
Mình phải có sự hiểu biết nhất định về dùng mỹ phẩm đấy.
Nhất là các bạn trẻ bây giờ không lường được.
Đấy, ví dụ như hôm nay mà đi khám có nhiều bạn hết đến hơn 1 triệu mà có mấy tuýp thuốc thôi.
Thì như vậy là cái số tiền mình chữa trị nó rất là lớn hơn nhiều lần.
Vậy nên, mỗi người tiêu dùng cần phải cẩn thận trong việc lựa chọn sản phẩm mỹ phẩm.
Chỉ chọn mua ở các cửa hàng, nơi phân phối uy tín của hãng.
Chỉ sử dụng sản phẩm có nguồn gốc, có kiểm định về chất lượng.
Check mã code, mã vạch.
Của sản phẩm cẩn thận để đảm bảo đó là hàng chính hãng.
Không hám rẻ mua các loại sản phẩm trôi nổi trên thị trường.